Sau sự cố tôm hùm chết hàng loạt xảy ra vào giữa năm 2017 ở khu du lịch quốc gia Vịnh Xuân Đài, tỉnh Phú Yên.
Tưởng như tình hình tôi nuôi tôm hùm sẽ ổn định trở lại.
Thế nhưng hiện nơi này người dân vẫn tiếp tục tăng nóng số lồng bè nuôi bất chấp rủi ro.
Hiện tại vùng nuôi Vịnh Xuân Đài hầu như hộ nào cũng tăng lượng tôm vào lồng nuôi.
Nhà ít cũng tăng từ một đến hai lồng, nhiều thì cả chục lồng.
Vì theo họ là để trừ hao tôm chết là vừa.
Nhiều người không đủ vật liệu đóng bè nuôi tôm hùm thì chắp vá, lắp ghép.
Không đủ tiền mua tôm giống, thức ăn lại ngược xuôi vay mượn.
Mỗi nhà mỗi cách, ai cũng cố để nuôi cho bằng được tôm hùm, hy vọng may mắn đổi đời.
Theo tìm hiểu của phóng viên, có hai lý do khiến việc nuôi tôm hùm đang tăng nóng tại Vịnh Xuân Đài.
Một là người nuôi tôm không còn cách nào khác ngoài bám nghề để bù lại thiệt hại nặng nề hồi năm ngoái.
Thứ hai, năm nay giá tôm hùm giống khá rẻ.
Một con tôm hùm giống loại tôm bông năm ngoái giá khoảng 350.000 đồng, nay chỉ còn khoảng 200.000 đồng.
Một nguyên nhân chính khác dẫn đến người dân tăng nóng số lượng tôm hùm và lồng nuôi là do thị xã Sông Cầu.
Chưa triển khai quy hoạch chi tiết vùng nuôi trên Vịnh Xuân Đài nên rất khó kiểm soát.
Thì hiện nay thì theo kế hoạch tổng thể của 07 quan tỉnh thì trong vụ xuân này là.
Có diện tích khoảng 747.
Cái này thì mới quả tổng thể thôi.
Thì theo chỉ đạo của tỉnh thì cái việc chi tiết này đang giao cho Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Chủ trì để mà lập cái kế hoạch chi tiết này.
Sau khi mà cái quy hoạch chi tiết mà đã được phê duyệt thì tại cái chỉ thị 05 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì giao cho ban thị xã để triển khai của chi tiết trên cái địa bàn thị xã.
Điều đáng lo ngại là giữa năm ngoái do nguồn nước bị ô nhiễm, tôm hùm chết lên đến 40.
Số lượng tôm hùm trên vịnh Xuân Đài.
Người dân thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Nỗi ám ảnh ấy đến nay vẫn chưa nguôi.
Thế nhưng nhiều hộ gia đình vẫn cố tích góp thả tôm giống tăng hơn nhiều lần so với năm hai nghìn mười.
Theo lý giải của người nuôi, năm nay không có nước đỏ.
Lồng tôm nuôi được kéo lên trên mặt nước để tránh tầng nước độc.
Tuy nhiên, theo các ngành chức năng, từ đầu năm đến nay, người nuôi tôm hùm ở tỉnh Phú Yên thả nuôi ồ ạt.
Và hiện đã lên tới gần 80 lồng, tăng hơn gấp 3 lần so với quy hoạch.
Việc gia tăng nóng.
Lồng nuôi tôm hùm sẽ dẫn đến ô nhiễm nguồn nước, phát sinh dịch bệnh và nhiều hệ lụy khó lường khác.